Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã có buổi làm việc với Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam.
Tại thôn Đồng Mô, thị xã Sơn Tây, Hà Nội, để khảo sát tình hình hoạt động của làng văn hóa, nhằm hướng tới xây dựng cộng đồng dân tộc đoàn kết, bình đẳng, giúp đỡ lẫn nhau cùng phát triển.
Năm 2016, làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam đã đón trên 500.000 lượt khách tham quan, tăng 100% so với năm hai nghìn mười bảy.
Riêng 9 tháng đầu năm 2017 đã đón trên 330 lượt khách tham quan.
Hiện làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam đang phấn đấu trở thành khu du lịch quốc gia vào năm 2020.
Theo quy hoạch tổng thể phát triển du lịch Việt Nam đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Với mục tiêu đón 8 triệu lượt khách vào năm 2020 và 2 triệu lượt khách vào năm 2030.
Đánh giá cao những nỗ lực của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng như của làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị.
Trong kỳ họp thứ tư của Quốc hội tới đây, khi bàn về kế hoạch ngân sách nhà nước năm 2018.
Thì Hội đồng Dân tộc báo cáo xin ý kiến Quốc hội về việc xúc tiến đầu tư cho làng văn hóa.
Coi đây là sự đầu tư cho phát triển trong tương lai nhằm gìn giữ, phát huy và khai thác các di sản văn hóa.
Truyền thống của 54 dân tộc anh em, giới thiệu với nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Hướng tới xây dựng nền văn hóa tiên tiến đậm đà bản sắc dân tộc, cộng đồng dân tộc đoàn kết.
Bình đẳng, giúp đỡ nhau cùng phát triển và hoàn thiện con người theo hướng chân thiện mỹ.